Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã có buổi kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tại quận Cầu Giấy và Tây Hồ.
Thông tin về những vấn đề được người dân quan tâm, đồng chí Nguyễn Đức Trung phân tích.
Với 2.200 người đến Hà Nội đang chờ kết quả xét nghiệm thì sẽ có thể có 8 ca dương tính.
Với tỷ lệ lây nhiễm trung bình trên thế giới.
Con số 20 ca dương tính là cảnh báo về dịch tễ học, điều đó để thấy người dân thấy rõ trên địa bàn.
Thành phố có nguy cơ rất cao, từ đó mọi người phải tự cách ly tại nhà, ăn ở tại nhà.
Không ra ngoài để tránh nguồn lây nhiễm, thực hiện nghiêm quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Dừng các hoạt động không thiết yếu, không để nguồn lây lan trong cộng đồng.